Tổng giám đốc WHO nhấn mạnh vẫn còn quá sớm để công bố COVID-19 là đại dịch, cho rằng nếu làm điều đó.
Ngay lúc này có thể gây hoang mang và tạo ra suy nghĩ rằng dịch bệnh không thể bị khống chế hay đánh bại.
Tuy nhiên, ông lại khẳng định thế giới cần phải chuẩn bị cho một nguy cơ xảy ra một đại dịch.
Phát biểu với phóng viên tại Geneva, Thụy Sĩ, Tổng Giám đốc WHO Tedros Ghebreyesus thừa nhận sự bùng phát dịch.
Viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona ở Hàn Quốc, Italia và Iran khiến WHO lo lắng.
Song mức độ lây nhiễm và tử vong trên toàn cầu là chưa đủ để WHO coi dịch bệnh này là đại dịch.
Các quốc gia cần nỗ lực hết mình để chuẩn bị cho nguy cơ xảy ra một đại dịch mà không nên sợ hãi.